Thi đua đối với các đơn vị trong cụm. Năm 2022, Cục Đào tạo là đơn vị cụm trưởng cụm thi đua số 7, Bộ Công an. Thưa quý vị và các bạn, theo quy định tại luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Tố tụng hình sự vừa được thông qua tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Công an xã phường thị trấn, đồn công an có trách nhiệm tiếp nhận tố giác, tin báo về tội phạm, lập biên bản tiếp nhận, tiến hành kiểm tra, xác minh sơ bộ và chuyển ngay tố giác, tin báo về tội phạm kèm theo tài liệu, đồ vật có liên quan cho cơ quan điều tra có thẩm quyền đã chính thức có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 12.
phục vụ nhân dân tốt hơn
Xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Từ đầu năm đến nay, công an xã này đã tiếp nhận 17 tin báo tố giác về tội phạm, trong đó có nhiều tin có giá trị, góp phần có hiệu quả trong đấu tranh phòng chống tội phạm trên địa bàn, giảm tội phạm về trật tự xã hội.
Với cái trách nhiệm của mình liên quan đến cái việc tiếp nhận các tin báo tố giác tội phạm của nhân dân thì chúng tôi thực hiện theo đúng bộ luật tố tụng hình sự.
Cũng như là các thông tư quy định của ngành công an.
Thì thời gian qua thì chúng tôi cũng đã tiếp nhận đầy đủ các cái mọi tin báo tố giác tội phạm và kiến nghị khởi tố của tất cả các cơ quan tổ chức và cá nhân.
Và mọi tin báo tố giác tội phạm đều được chúng tôi tiếp nhận và phân loại cũng như là xử lý đúng thời gian và cũng không để oan sai hay là bỏ lọt tội phạm.
Tương tự như vậy, tại xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, từ khi được chính quy hóa, lực lượng công an tại đây luôn đóng vai trò quan trọng.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự xã hội ngay tại địa bàn cơ sở. Công an chính quy về cũng đã thay đổi cái bộ mặt của lực lượng. Tình an ninh trật tự phải nói là được ổn định, nhân dân rất tin tưởng. Đấy, trong thời gian nhất là ngày hôm nay thì lực lượng công an xã được tăng cái thẩm quyền theo quy định. Thì đây cũng là một cái để giảm tải.

Phụ trách địa bàn thực hiện công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình nhân hộ khẩu, rút ngắn được thời gian xác minh sự việc và các đối tượng có liên quan và thực hiện các biện pháp ngăn chặn cần thiết.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật tố tụng hình sự được thông qua tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 đã bổ sung trách nhiệm kiểm tra, xác minh sơ bộ tố giác, tin báo về tội phạm đối với công an xã.
Cụ thể, công an xã có trách nhiệm tiếp nhận tố giác, tin báo về tội phạm.
Tiếp nhận, tiến hành kiểm tra, xác minh sơ bộ và chuyển ngay tố giác, tin báo về tội phạm kèm theo tài liệu, đồ vật có liên quan cho cơ quan điều tra có thẩm quyền. Đối với các cái vụ việc xảy ra tại cơ sở thì lực lượng công an xã là những người gần dân và bám sát cơ sở, thì sau khi xảy ra vụ việc thì sẽ có điều kiện để nhanh chóng tiếp cận hiện trường, thu thập tài liệu chứng cứ, góp phần hiệu quả cho công tác điều tra sau này. Đến nay, lực lượng công an đã cơ bản hoàn thành việc triển khai đề án bố trí lực lượng công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã. Trên thực tế, công an cấp huyện đang phải tiếp nhận, giải quyết 70% tổng số tin báo. Trong đó, tính riêng các tin báo do công an cấp xã cung cấp đã chiếm tới 65%. Điều này dẫn tới áp lực trong công tác điều tra hình sự đối với công an cấp huyện là rất lớn. Với việc bổ sung trách nhiệm cho công an xã sẽ phần nào giảm tải áp lực cho công an cấp huyện trong công tác điều tra hình sự nói chung và công tác giải quyết tin báo nói riêng. Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, tính từ 16 giờ ngày 1 tháng 12 đến 16 giờ ngày 2 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 13.698 ca nhiễm mới, trong đó 21 ca nhập cảnh và 13.677 ca ghi nhận trong nước, giảm 829 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh thành phố, có 7.538 ca trong cộng đồng. Hà Nội cũng ghi nhận 509 ca bệnh, trong đó có 233 ca tại cộng đồng, 198 ca tại khu vực cách ly và 78 ca tại khu vực phong tỏa. Phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã lập chốt phong tỏa khu tập thể Nguyễn Công Trứ và nhiều con ngõ nhỏ.

Đến nay, cán bộ chiến sĩ công an Quảng Ninh luôn có mặt mọi lúc, mọi nơi, tích cực tham gia phòng chống dịch. Trước tình hình dịch bệnh còn phức tạp, công an các đơn vị địa phương trên địa bàn đã chủ động thực hiện tốt công tác chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cán bộ chiến sĩ, thích ứng an toàn, đẩy lùi dịch bệnh, đảm bảo an ninh trật tự xã hội, bình yên cuộc sống của nhân dân. Ghi nhận tại huyện Đầm Hà. Hơn nửa tháng.
đã triển khai đề án bố trí lực lượng công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã
trên thực tế công an cấp nguyện đang phải tiếp nhận giải quyết bảy mươi tổng số tin báo

và công tác giải quyết tin báo